Ngày 21 tháng 4, Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp Công an huyện Phú Riềng.
Và các lực lượng chức năng tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra sau cuộc nhậu khiến cho một người tử vong.
Tại thôn 3, xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Nạn nhân được xác định là Trần Đình Quang, 37 tuổi, trú thôn 3 xã Long Hưng, huyện Phú Riềng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 h ngày 20 tháng 4, Trần Đình Quang và Nguyễn Văn Thận.
tuổi, trú thôn 2 xã Long Hưng, cùng một số người khác uống rượu tại khu nhà đội.
Thuộc nông trường 4 công ty cao su Phú Riềng trên địa bàn thôn 3 xã Long Hưng.
Trong lúc uống rượu, giữa Thận và Quang xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Thần chạy xe mô tô về nhà lấy một con dao nhọn rồi quay lại nhà Đội.
Tại đây Thận cầm dao đâm một nhát vào vùng bụng của Quang.
Mọi người có mặt tại đó đã can ngăn và đưa Quang đến bệnh viện công ty cao su Phú Riềng cấp cứu.
Nhưng sau đó Quang đã tử vong. Thần bị giữ ngay tại hiện trường.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ hình sự Nguyễn Văn Thận để phục vụ công tác điều tra.